Tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng Việt Nam và Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Lào đã tổ chức hội đàm phối hợp quản lý bảo vệ biên giới giữa hai nước.
Tại hội đàm, hai bên đã đánh giá cao công tác phối hợp trong thời gian vừa qua.
Để công tác phối hợp ngày càng đi vào chiều sâu trong thời gian tới, hai bên thống nhất sẽ thực hiện nghiêm túc các thỏa thuận cấp cao giữa lãnh đạo Đảng, Nhà nước, quân đội hai nước.
Đặc biệt, Nghị định thư hợp tác 5 năm và kế hoạch hợp tác quốc phòng hai nước Việt Nam Lào nâng cao tinh thần cảnh giác, phối hợp chặt chẽ, hiệu quả, ngăn chặn các hoạt động tội phạm an ninh phi truyền thông, tội phạm xuyên biên giới, xuyên quốc gia, tội phạm khủng bố, tiếp tục tuyên truyền để quần chúng nhân dân thực hiện nghiêm Nghị định thư về đường biên, mốc giới Việt Nam Lào.